Vấn đề đặt ra là tại sao vấn đề này lại cứ dày lên mỗi mùa Tết đến?
Và để cùng tìm hiểu câu trả lời trong chương trình Tâm điểm hôm nay.
Chúng tôi đã mời đến trường quay ông Nguyễn Mạnh Hùng.
Phó Chủ tịch kiêm Tổng thư ký Hội Tiêu chuẩn và Bảo vệ người tiêu dùng Việt Nam.
Lời đầu tiên xin được trân trọng cảm ơn ông đã nhận lời mời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Nhưng trước hết, mời ông Hùng cùng quý vị khán giả sẽ cùng đến với một phóng sự ngắn ngay sau đây.
Hàng tấn thực phẩm bẩn bị bắt giữ liên tục tại nhiều địa phương trên cả nước.
Chủ của các lô hàng bị thu giữ không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Người tiêu dùng hoang mang khi lựa chọn thực phẩm cho gia đình mình.
Nhất là vào các dịp Tết khi nhu cầu tiêu thụ tăng cao hơn ngày thường.
Năm 2017, cả nước đã thành lập hơn 22.400 đoàn thanh tra, kiểm tra liên ngành.
Tiến hành kiểm tra tại hơn 625 cơ sở sản xuất, kinh doanh thực phẩm.
Phát hiện 123.914 cơ sở vi phạm.
Tiền phạt vi phạm an toàn thực phẩm trong hoạt động kinh doanh nông lâm thủy sản là trên 80 tỷ đồng.
Điều đáng nói là số vụ ngộ độc thực phẩm giảm nhưng số trường hợp tử vong lại tăng gấp đôi.
Vâng, thưa ông Hùng, rõ ràng thì là câu chuyện về vệ sinh an toàn thực phẩm không xa lạ gì đối với mỗi gia đình hoặc là mỗi cá nhân cả. Và ông đánh giá như thế nào về nỗ lực bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm vào ngày Tết của các cơ quan chức năng? Vào dịp Tết ấy, thì có thể nói là cái nhu cầu.
Mặc dù hiện nay so với trước đây thì người tiêu dùng Việt Nam ấy gọi là đón Tết hay ăn Tết ấy, nó có khác trước.
Tức là có nhấn mạnh về cái nhu cầu về tinh thần.
Còn vật chất thì nó mức độ thôi, nó khác trước đây.
Nhưng mà dù sao chúng ta biết là đến Tết thì cái nhu cầu nói chung nó tăng lên.
Trong đó nó có cái nhu cầu về thực phẩm.
Đấy, bởi vì theo cái theo dõi hàng năm ấy, thì dịp Tết ấy, thì cái doanh số bán ra.
Nó đều tăng cả thì thấy rõ ràng là cái nhu cầu nó tăng lên.
Thì tôi cho đây là một cái dịp có thể nói là các cái tổ chức cá nhân kinh doanh.
Người ta cũng chuẩn bị hàng hóa để tung ra thị trường.
Thế thì đây là cái thời cơ, ngoài cái mặt hàng mà người ta làm ăn một cách nghiêm túc ra, an toàn ra đấy.
Thì cũng là cơ hội để rất nhiều những cái mặt hàng không an toàn.
Về an toàn thực phẩm ta tung thị trường.
Thế thành ra đây là cái dịp có thể nói là hàng hóa giữa thật và giả nó lẫn lộn như vậy.
Thì buộc cơ quan nhà nước phải có tăng cường kiểm tra.
Tôi biết Tết năm nay thì được biết là cái ban chỉ đạo an toàn thực phẩm của trung ương đấy.
Đã thành lập là 6 đoàn rồi, liên ngành.
Mỗi bộ này chủ trì một cái đoàn, có thể Bộ Nông nghiệp, Bộ Công Thương, Bộ Y tế ví dụ thế.
Để đi kiểm tra 12 tỉnh thành phố.
Ngoài ra ở cấp địa phương thì cấp tỉnh, cấp quận huyện và cấp phường xã.
Lại có những thành lập những đoàn kiểm tra liên ngành nữa.
Và các đoàn này thì kể cả từ trung ương, địa phương đều có thành phần của.
Mặt trận Tổ quốc cung cấp tham gia.
Thì nói đây là một cái chiến dịch ra quân rất rầm rộ trong dịp Tết.
Trong dịp Tết năm nay đúng không ạ?
Còn các năm trước thì sao?
Cũng tương tự như vậy.
các năm trước đều có những cái đoàn liên ngạch từ trung ương đến địa phương như vậy
Tại các địa phương, các quận huyện cũng có các cái ban về an toàn vệ sinh thực phẩm.
Vậy ông đánh giá như thế nào về cái hiệu quả của cái hoạt động này?
Năm gần đây phải nói là nhà nước ta rất quan tâm.
Ngoài việc ban hành hành lang pháp lý ra, như luật an toàn thực phẩm, các nghị định, vân vân.
Thì có những cái biện pháp rất cụ thể.
Đặc biệt là cái bộ máy, hình thành cái bộ máy.
Từ trung ương đến địa phương.
tôi nói như cái kết quả của hai nghìn mười chín
Thì được biết là các cái đoàn kiểm tra được thành lập đấy.
Tới như vậy là trên 20.000 đoàn thanh kiểm tra.
Và đã kiểm tra như vậy là trên 600.000 cơ sở sản xuất kinh doanh về thực phẩm.
Phát hiện khoảng độ gần 20% các cái cơ sở vi phạm.
Và phạt hành chính là trên 60 tỷ.
Thế đây có thể nói đây là kết quả nỗ lực của các cơ quan chức năng.
Trong việc thanh kiểm tra.
Thì đấy là một cái hiệu quả.
Tuy nhiên đấy là cái con số mà chúng ta cũng nói ra để ghi nhận.
Cái sự nỗ lực của các cơ quan chức năng của nhà nước.
Nhưng mà nếu mà so với hiện trạng hiện nay.
Thì rõ ràng chúng ta thấy là cái con số này nó cũng chưa nói được nhiều lắm.
Bởi lẽ là cái thực trạng an toàn thực phẩm hiện nay chúng ta biết là.
Nó còn rất là phức tạp, diễn biến rất phức tạp.
Hàng ngày hàng giờ trên thị trường.
Thế còn phường xã tôi phải nói này.
Cái vai trò rất quan trọng.
Vì lẽ vì cái sản xuất chế biến lưu thông.
Nó diễn ra ở cơ sở.
Đấy, thì đấy là quan trọng.
Trên thực tế phải nói là.
Thứ nhất là cái hoạt động nó chưa hiệu quả.
Bởi vì chúng ta nhìn vào cái thực trạng.
Đấy, bởi nếu hiệu quả thì giống như dẹp vỉa hè.
Nếu hiệu quả thì nhìn thấy ngay.
Vỉa hè đi lại nó phong quang.
Nhưng mà không hiệu quả thì rõ ràng là.
Xe cộ gì, cái tình trạng lấn chiếm lòng đường.
Vỉa hè vẫn diễn ra.
Thế thì an toàn thực phẩm tương tự như vậy.
Nếu mà anh hiệu quả thì những cái hiện trạng.
An toàn thực phẩm nó sẽ lành mạnh hơn.
Nhưng hiện nay do nó chưa hiệu quả.
Cho nên chúng ta thấy là hàng ngày nó diễn ra.
Kể cả rau, kể cả thực phẩm.
Những cái vụ mà ngâm hóa chất.
Rồi là chế nhất là thực phẩm chế biến.
Đưa những phụ gia mà ngoài danh mục.
Đưa những chất bảo quản ngoài danh mục.
Đấy là cái có thể nói là.
Người tiêu dùng sẽ bị ngộ độc.
Ở cái dạng mãn tính, không phát hiện ra được.
Trừ trường hợp nó cấp tính thì phát hiện ra.
Như thế này thì rõ ràng nó cứ tích tụ lâu ngày.
Thì trở thành bệnh tật.
Trong số đó nó có cả những bệnh hiểm nghèo như ung thư chẳng hạn.
Về vấn đề bảo đảm an toàn thực phẩm cho người dân.
Mới đây, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Trưởng ban chỉ đạo liên ngành trung ương.
Về vệ sinh an toàn thực phẩm đề nghị.
Trong năm 2018.
Các cơ quan liên quan cần tăng cường.
Các giải pháp phối hợp đồng bộ.
Trong sản xuất sạch.
Gắn với chương trình phối hợp với các đơn vị.
Để xóa rau hai luống, lợn hai chuồng.
Công tác quản lý thức ăn đường phố.
Phải được thực hiện thường xuyên.
Tránh tình trạng rộ lên một hồi.
Rồi đâu lại vào đấy.
Một điểm mới trong công tác thanh tra.
Quản lý an toàn thực phẩm dịp Tết năm nay.
Đó là các đoàn thanh kiểm tra của Trung ương.
Chủ yếu đôn đốc, thanh kiểm tra.
Việc thực hiện chỉ đạo của Trung ương.
Chứ không làm thay địa phương.
Ông Nguyễn Thanh Phong, Cục trưởng Cục An toàn Thực phẩm.
Thuộc Bộ Y tế nhấn mạnh.
Nếu địa phương nào không thực hiện nghiêm túc.
Sẽ tổng hợp báo cáo chính phủ có hình thức xử lý.
Không để trên nóng dưới lạnh.
Sẽ kết hợp lấy mẫu test nhanh tại chỗ.
Để cho kết quả ban đầu.
Và có thể công bố ngay để xử lý sai phạm.
Thì đã có khá nhiều những cái sáng chế.
Những cái phát minh được nghiên cứu ra đời.
Để giúp người tiêu dùng.
Để có thể nhận biết được thực phẩm bẩn.
Nhưng mà cái sự phổ biến.
Của nó thì đã đến mức độ nào?
Tôi nghĩ nó có hai trường hợp.
Trường hợp thứ nhất là những cái phương tiện để mà phát hiện.
Ví dụ như là trong giò chả.
Có cái hàn thai hay không.
Thì người ta đã có những cái cách để phát hiện ra.
Thay đổi những cái màu sắc.
Của cái vật thử nghiệm vâng đấy.
Thì phát hiện ra.
Thế hay là để nó giải quyết.
Trong việc nó làm cho cái.
Khử những cái độc tố đấy.
Những cái máy sục ozone chẳng hạn.
Tại sao người tiêu dùng chưa tiếp cận được?
Nó có hai lý do.
Có cái phương tiện nó có thể cái giá liên quan cái giá.
Bởi vì chính hiện nay cơ quan chức năng.
Rất cần những cái công cụ hỗ trợ như vậy.
Để gọi là phát hiện nhanh đấy.
Trước khi đi xử lý.
Tạm giữ hay tịch thu người ta.
Thì cũng phải có một cái test nhanh.
Để kết luận đây là có vấn đề rồi.
Về mặt định tính đã.
Còn định lượng có vấn đề thế nào thì tôi phải mang mẫu đi.
Tôi đưa vào các phòng thử nghiệm.
Một cách đầy đủ để mà kết luận như đây.
Ngay cơ quan chức năng cũng.
Hiện nay cũng còn thiếu.
Thành đúng người tiêu dùng thì chắc chắn là khó.
Mà có thể là.
Mình trang bị các cái công cụ như vậy.
Để mà phân biệt.
Cũng như để phát hiện.
Để mà xử lý.
Thì tôi cho đấy nguyên nhân sâu xa nhất.
Là cái điều kiện.
Và thứ hai cũng phải nói thêm là.
Cũng nhiều người tiêu dùng cũng không quan tâm lắm.
Chúng ta lại tiếp tục nói tiếp.
Cái câu chuyện về rau hai luống.
Vâng, thì lợn thì nuôi hai chuồng.
Câu chuyện này thì không phải là câu chuyện hiếm.
Đúng không ạ?
Và dân thành thị thì tự trồng rau.
Thuê tự chăn nuôi chẳng hạn.
Để cung cấp thực phẩm cho chính gia đình mình.
Nhưng mà trong khi rau và thực phẩm an toàn.
Thì lại khó tiếp cận đến tay người tiêu dùng.
Theo ông thì có hay không có.
Cái sự mâu thuẫn ở đây.
Tôi cho đây là một vấn đề.
Rõ ràng sớm muộn phải giải quyết.
Nó là cái mâu thuẫn, nó là cái thực tại.
Bản thân hội chúng tôi cũng đã từng.
Phối hợp với bên cái tổ chức.
Veco của Vương quốc Bỉ đấy.
Thực hiện cái dự án rau an toàn.
Trên 5 tỉnh.
Ở phía Bắc này. Đấy.
Nhưng mà rất tiếc là.
Lúc đầu triển khai rất là thuận lợi.
Rất là tốt.
Nhưng mà sau này thì cái rau mà.
Ở những hợp tác xã.
Người ta sản xuất rau an toàn.
Đưa ra thị trường đấy.
Thì bị những cái rau gọi là trôi nổi.
Nó cạnh tranh.
Đây là một.
Cái thứ hai là hiện nay những cửa hàng gọi là rau sạch.
Thì cũng có cửa hàng chưa hẳn.
Đã nguồn rau đã sạch.
Nhưng mà cứ trương biển là như vậy.
Thế thành ra là.
Cái người muốn làm ăn.
Gọi một cách chân chính.
Vẫn cung cấp cho thị trường.
một cái nguồn rau sạch
Thực sự cũng khó mà sống nổi.
Còn người tiêu dùng.
Bây giờ tiền mua ở đâu?
Mà khi là cũng rất nhiều cửa hàng trưng biển.
Rau an toàn, rau sạch.
Nhưng có sạch hay không?
Thì không có gì đảm bảo cả.
Thì đây là một cái thực tế.
Nó rất mâu thuẫn.
Thành ra những người sản xuất.
và tiêu dùng chưa gặp nhau.
Chúng tôi đã từng có những cuộc.
gọi là lấy ý kiến người tiêu dùng đấy.
Gọi là đi khảo sát đấy.
Thì người tiêu dùng sẵn sàng trả giá cao hơn.
Để có một cái nguồn rau an toàn.
Để đảm bảo cái sức khỏe cho mình.
Đấy, tức là ta sẵn sàng chi tiền.
Thế Việt Nam chúng ta là không phải.
Không có khả năng làm việc này.
Chúng ta biết là năm vừa rồi.
Cái xuất khẩu rau quả Việt Nam.
Nó tới trên 3,5 là tỷ đô la.
Mà xuất đi như vậy là 60 nước.
Và vùng lãnh thổ.
Thì rõ ràng là thế giới người ta.
Khắt khe như vậy.
Mình còn lọt vào thị trường ấy được.
Thế tại sao Việt Nam không không?

Sản xuất người ta sản xuất ra có đầu ra.
Chứ hiện nay sản xuất ra chưa hẳn có đầu ra.
Thành ra nhiều trường hợp mà bị phá sản.
Chính là vì đầu tư thì rất là tốn kém.
Chúng ta biết là để có một cái diện tích.
Trồng rau hữu cơ đấy.
Thì phải 3 năm.
Không có sử dụng các cái phân bón hóa chất.
Người tiêu dùng ta sẵn sàng chấp nhận.
Trả giá cao hơn cơ mà.
Để được cái an toàn.
Vì đây là tính mạng, đây là sức khỏe.
Của bản thân, của gia đình.
Nó quan trọng lắm.
Nhưng vấn đề nó chưa gặp nhau.
Ở chỗ cái phương pháp.
Để làm sao nhận biết được.
Cái đấy tôi cho hàng đầu.
Hiện nay chúng tôi biết cũng đã có cái chuyện mà dán tem.
Thế nhưng mà ai cung cấp cái tem đấy?
Ai đứng ra chứng nhận.
Mà có cái cung cấp tem.
để người tiêu dùng đảm bảo
Cái tem này là có người chịu trách nhiệm.
Chứ không phải nhìn cái tem.
Để mà đánh lừa người tiêu dùng nữa.
Nó không ổn.
Khi xảy ra hàng giả.
Không ai chịu nhiệm cái tem cả.
Thiếu sót không được.
Tức là phải có cái địa chỉ trách nhiệm.
Để làm sao mà khuyến khích.
Cái người sản xuất.
Người ta làm ra cái sản phẩm an toàn.
Cho xã hội.
Người tiêu dùng mua được cái sản phẩm an toàn.
Làm sao chúng ta có thể giải quyết được bài toán?
Về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Những ngày trong năm.
Không chỉ là những cái đợt cao trào.
Hay là sau Tết như thế này.
Tôi nghĩ là cái.
Ăn uống là cái việc hàng ngày.
Vì thế cái an toàn thực phẩm ấy,
Cũng phải là.
Phải được giải quyết hàng ngày.
Chứ không thể dồn vào ngày Tết.
Nó chỉ khác là ngày Tết.
Vì do cái nhu cầu nó tăng lên.
Nên buộc phải.
Tăng cường kiểm tra.
Thế tôi nghĩ như thế.
Bởi vì lúc bấy giờ.
Cũng là cái dịp để mà.
Cái hàng gian, hàng giả.
Hàng kém chất lượng nó tung ra.
Mình tăng cường lên.
Chứ còn cái việc.
An toàn thực phẩm.
Rõ ràng là cái việc.
Phải làm thường xuyên hàng ngày.
Để giải quyết vấn đề này.
Thì cách thế nào?
Thì ta đều biết là.
Cái thực phẩm.
Nó phụ thuộc vào rất nhiều cái yếu tố.
Dù là sản xuất.
Hay chăn nuôi.
Hay thậm chí kể cả.
Đánh bắt tự nhiên.
Cho nên cái biện pháp.
Tôi nghĩ nó phụ thuộc vào.
Kể cả người sản xuất.
Kể cả người chế biến.
Kể cả cái người kinh doanh.
Cái sản phẩm làm ra tốt đấy.
Nó kinh doanh anh bảo quản.
Trong điều kiện nó không ổn.
Thì nó cũng sẽ không ổn. Đấy.
Thậm chí là anh chế biến đấy.
Mà cái bao bì của anh không tốt.
Nó thôi nhiễm ra cũng không.
Và thứ hai là.
Đối với cơ quan quản lý.
Thì nó quan trọng lắm.
Vì không ai khác là cơ quan.
Có quyền kiểm tra kiểm soát.
Có quyền xử lý.
Và hiện nay là chúng ta biết luật hình sự.
Cũng đã mới có cái bổ sung.
Sửa đổi rồi.
Nhiều cái tội danh.
Mà trước đây là.
Về an toàn thực phẩm.
Không xử lý hình sự được.
Bây giờ là coi như là.
Theo cái luật mới là.
Vâng, giáp hình sự rồi.
Thì nói là luật pháp.
Cũng đã có cái tăng cường.
Thế còn thứ ba là người tiêu dùng.
Đấy, tức là bản thân người tiêu dùng.
Phải cố gắng tìm hiểu thông tin.
Với rất nhiều những thông tin.
Hiện nay cơ quan nhà nước.
Cũng rất là công khai rồi.
Đơn vị vi phạm chẳng hạn.
Thì người ta công khai trên báo chí.
Thì ít nhất mình phải biết cái chuyện đấy.
Để mà tránh mua những cái nơi mà.
Người ta đang vi phạm.
Có vấn đề.
Đấy, tôi nghĩ là.
Và hai là khi mua.
Thì phải chọn những hàng hóa.
Mà có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Và những cái nơi mà.
Có cái thương hiệu.
Nổi tiếng rồi.
Chứ mình mua trôi nổi.
Thì phải nói cái rủi ro cũng rất là cao.
Tôi nghĩ vậy.
Cho nên là.
Rõ ràng đây nó.
Cái bài toán mang tính.
Và một lần nữa.
Xin trân trọng cảm ơn.
Vâng.
đã nhận lời mời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Điều quan trọng cho sức khỏe của mỗi quốc gia.
Đó là sức khỏe của mỗi người dân.
Câu chuyện bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm.
Không bao giờ chỉ là câu chuyện trách nhiệm.
Của các cơ quan chức năng.
Mà trước hết.
Mỗi người dân.
Từ chăn nuôi.
Hãy cùng chung tay.
Vì mục tiêu thực phẩm sạch và an toàn.
Thời lượng của chương trình đã hết.
Và hẹn gặp lại.